Một tụ điểm đánh bạc dưới quy mô lớn vừa bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú.
Và công an xã Lộc Hòa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại vườn dừa của ông Nguyễn Văn Mười ở xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền được báo động bỏ chạy ra nhiều hướng để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời truy đuổi, khống chế và bắt giữ được 14 đối tượng, thu giữ tại chỗ hai con gà.
Và gần 20 triệu đồng trên chiếu bạc lắc tài xỉu, đồng thời kiểm tra xung quanh và trên người các đối tượng.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 17 con gà, 17 bộ cựa sắt, 11 điện thoại di động và tạm giữ số tiền trên 340 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Đức Mạnh trú tại xã Hồng Lý, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình về tội làm nhục người khác.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2020, thông qua mạng xã hội Facebook, Mạnh có quen biết và có tình cảm với một phụ nữ trú.
Tại xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương. Đến tháng 8 năm 2021, do không hợp nhau nên người phụ nữ này đã quyết định.
Chia tay Mạnh nhưng đối tượng không đồng ý và nhiều lần níu kéo. Do không thuyết phục được bạn gái, Mạnh đã dùng điện thoại.
Di động truy cập tài khoản Facebook cá nhân, tài khoản Facebook có tên chữ nước ngoài, đăng tải video ảnh khỏa thân lên tài khoản.
Facebook của bạn gái cũ và gửi cho người thân cũng như nhiều bạn bè với mục đích làm nhục nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Trần Đức Mạnh đã thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Sùng Chủ Cớ sinh năm 1982 và Vàng Mí Chứ sinh năm 1994, cùng chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tại km 8 quốc lộ 34 tuyến Hà Giang Bắc Mê thuộc xã Ngọc Mường, thành phố Hà Giang.
Qua công tác nghiệp vụ, phát hiện hai đối tượng đang điều khiển hai xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để tiến hành kiểm tra hành chính.
Phát hiện trên người các đối tượng có các gói ni lông bên trong chứa heroin có tổng trọng lượng là hơn 150 gram.
Tổ công tác đã lập biên bản phạm tội bắt quả tang, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra vừa thực hiện lệnh bắt khám xét đối với 5 bị can trú tại phường Tam Quan Bắc và xã Hoài Hải.
Thị xã Hoài Nhơn về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra cũng đã.
Công bố quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng khác.
Trong đó 10 đối tượng trú tại các xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn, đối tượng còn lại là Nguyễn Tấn Hải.
Ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, là bị can có vai trò chủ mưu trong vụ án này.
Tuy nhiên, hiện đang bị tai biến nên cơ quan an ninh điều tra đã cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Tấn Hải đã câu kết móc nối với nhiều đối tượng ở các địa bàn ven biển của thị xã Hoài Nhơn.
Làm giả giấy tờ, chứng chỉ phục vụ cho việc điều khiển phương tiện thủy để hành nghề đánh bắt hải sản.
Bán cho ngư dân với giá từ 2 đến 5 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đang bán trái cây và các mặt hàng nông sản qua mạng xã hội, rồi sau đó chiếm đoạt tiền đặt cọc của khách hàng.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã thực hiện lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Kiều, sinh năm 1977, trú tại xã Trường Xuân, huyện Đắk Song.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, bước đầu Kiều khai nhận đã lập nhiều tài khoản Facebook để đăng thông tin bán trái cây.
Và các mặt hàng nông sản trên mạng xã hội kèm nhiều số điện thoại liên lạc khác nhau.
Khi khách có nhu cầu đặt hàng thì Kiều yêu cầu chuyển tiền đặt cọc trước vào các tài khoản khác nhau.
Sau khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản, Kiều chặn tài khoản Facebook, tắt điện thoại, cắt đứt liên lạc với khách hàng.
Với thủ đoạn trên, Kiều khai nhận từ năm 2020 đến nay đã lừa đảo nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đưa vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào đầu tháng 12 năm 2020 tại thị trấn Phan Rí Cửa thuộc huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Do đối tượng Lê Thị Chanh, sinh năm 1972, ngụ tại tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Thanh Lan, sinh năm 1970, trú tại khu phố Sông Thanh 2, thị trấn Phan Rí Cửa.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận hết sức quan tâm trong thời gian qua.
Theo cáo trạng, Lê Thị Chanh là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, sống như vợ chồng với người cậu của chị Lan.
Biết chị Lan đang sinh sống một mình và có đeo nhiều nữ trang nên Lê Thị Danh đã nảy sinh ý định giết nạn nhân để chiếm đoạt số tài sản trên.
Tối ngày 30 tháng 11 năm 2020, Chanh đã đến ngủ lại tại nhà chị Lan để đến khuya sẽ ra tay sát hại nạn nhân.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng 12 năm 2020, thấy chị Lan đang ngủ say, Chanh xuống nhà bếp lấy một cái chày bằng gỗ.
Để đánh vào đầu và ấn vào cổ nạn nhân cho đến chết. Sau khi ra tay, Tháo lấy một đôi bông tai, một bộ còng xi men 7 chiếc.
Một sợi dây chuyền và một chiếc nhẫn, tất cả là vàng 18K, một chiếc nhẫn vàng 24K và lục lấy số tiền 460.000 đồng trong túi quần của nạn nhân.
Chanh đã xóa các dấu vết tại hiện trường nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng rồi đi ra quốc lộ 1A khu vực cầu Nam.
Thuộc thị trấn Phan Rí Cửa đón xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh để lẫn trốn.
Chanh đã bán toàn bộ số nữ trang cướp được để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Lê Thị Chanh đã chiếm đoạt của chị Nguyễn Thị Thanh Lan là gần 45 triệu đồng.
Đến ngày 11 tháng 12 năm 2020, sau 10 ngày gây án, hung thủ Lê Thị Chanh đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khi đang sống chung với một người đàn ông ở một nhà trọ trên đường Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh.
Và được áp giải về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận để điều tra vụ việc.
Với những chứng cứ thu thập được và lời nhận tội của Lê Thị Chanh, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Chanh mức án chung thân về tội giết người, 10 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo Chanh phải nhận mức án tù chung thân.
Ngoài ra, Lê Thị Chanh còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân hơn 230 triệu đồng.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết hiện đang tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng bị truy nã.
Vì có liên quan đến một vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Quỳnh Thiên sinh năm 2004, ngụ xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Minh Vương sinh năm 2004, ngụ xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Theo hồ sơ, để có tiền tiêu xài cá nhân, rạng sáng ngày 15 tháng 6 năm 2021, Thiên và Vương.
Cùng một đối tượng khác đã đột nhập vào một phòng khám trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm một laptop, một máy tính bảng, hai chỉ vàng và số tiền gần 20 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đem bán và chia nhau.
Trình điều tra, Công an tp Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quỳnh Thiên.
Và Nguyễn Minh Vương về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên sau đó Thiên và Vương bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian lẫn trốn, Quỳnh Thiên và Nguyễn Minh Vương đã bị công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Bạc Liêu điều tra làm rõ cũng như củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Ngày 28 tháng 12, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Lê Nhật Minh Hiếu, 26 tuổi, ngụ tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khoảng 10 h 30 phút ngày 27 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc phát hiện Lê Nhật Minh Hiếu tại quán cà phê Võng thuộc ấp 6 xã Xuân Tâm.
Có đặc điểm tương tự đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn xã trước đó.
Nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện trong cốp xe biển kiểm soát 72 F1 68179 của Hiếu đang sử dụng.
Có ba điện thoại di động các loại.
Làm việc công an, đối tượng khai nhận số tài sản trên do trộm cắp mà có.
Đồng thời thừa nhận đã thực hiện ba vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Xuân Tâm.
vào ngày 23 tháng 12, gồm hai chiếc điện thoại di động hiệu Apple.
Một máy tính bảng hiệu Samsung và một điện thoại di động hiệu Samsung.
Ngoài ra, đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn xã Xuân Hưng, xã Xuân Thành, huyện Xuân Lộc và xã Suối Nho, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Số tài sản đối tượng trộm cắp được, đối tượng đem bán cho các cửa hàng điện thoại để lấy tiền tiêu xài.
Ngày 27 tháng 12, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố, tạm giam hai bị can.
Là Lê Vĩnh Cường sinh năm 1987, ngụ tại phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Và Võ Thiện Phát sinh năm 1995, ngụ tại phường 5 thành phố Mỹ Tho về tội trộm cắp tài sản.
Theo đó, Cường và Phát khai nhận khoảng 3 giờ sáng ngày 21 tháng 12.
Cả hai đi bộ trên các tuyến đường trong nội ô thành phố Mỹ Tho với mục đích tìm tài sản để trộm.
Khi đến đường Hoàng Việt thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, hai đối tượng thấy một xe mô tô.
và một xe đạp điện trước nhà một hộ dân không người trông giữ.
Trên xe không chỉ có chìa khóa xe mà có cả chìa khóa cổng rào.
Để tránh bị phát hiện, Cường dùng cây đẩy camera an ninh quay chỗ khác.
Phát dùng cây khều lấy được chìa khóa, chúng mở cửa rào và trộm tài sản rồi tẩu thoát.
Cường và Phát cầm xe mô tô với giá 4 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Khẩn trương điều tra truy xét đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Mỹ Tho.
Bắt giữ Cường và Phú tại một nhà trọ trên địa bàn phường 5, đồng thời thu hồi một xe mô tô và một xe đạp điện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tạm giữ Hán Hữu Hải.
Tên thường gọi là Mr. Henry, sinh năm 1986, quê tại Phú Thọ, và Trần Lê Phạm Trung.
Tên thường gọi là Ivan Trung Trần, sinh năm 1987, ngụ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm rõ về hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua hai trang web sàn giao dịch tiền ảo.
Là winrich.club và wintop1.com.
Từ nguồn đơn của các bị hại về việc tố cáo Hán Hữu Hải và Trần Lê Phạm Trung.
Chiếm đoạt tài sản qua sàn giao dịch điện tử winrich club và wintop1 com.
Cơ quan điều tra đã mời hai đối tượng lên điều tra làm rõ.
Qua đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm xác định.
Hải và Trung hợp tác tạo trang web winrich.club và wintop1.com.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản, lấy tiền của người trước đưa cho người sau.
Khi người chơi nạp một lượng lớn tiền vào thì hai đối tượng khóa sàn chiếm đoạt.
Quá trình quản lý hai sàn giao dịch điện tử trên, Hải và Trung yêu cầu người tham gia đầu tư.
Mua đô la Mỹ trên các sàn Binance, C98, sau đó chuyển sang đồng USDT.
Một đồng USDT tương đương 1 đô la Mỹ trên ví của nhà đầu tư rồi chuyển vào ví Binance của Hải.
Sau đó Hải để lập trình viên đổi tiền USDT của nhà đầu tư sang đồng tiền Gold.
Một USDT đổi được 1.000 Gold.
Nhà đầu tư đặt lệnh chơi bài baccarat với hai cách chơi.
Một là chơi tự do ăn thua trực tiếp, hai là mua bảo hiểm.
Khách đánh theo lệnh của các đại lý và được hoàn tiền nếu thua.
Khi nhà đầu tư thắng, Hải đặt lệnh ghi khó dễ nên chưa ai rút được tiền.
Tính đến nay đã có 9 người làm đơn tố cáo Hải và Trung.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 12 tỷ đồng.
Còn nhiều nạn nhân khác đang làm đơn tố cáo Hải và Trung về tội chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 12, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết vừa triệt phá một vụ mua bán.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên địa bàn.
Tạm giữ ba đối tượng gồm Huỳnh Chí Khang, sinh năm 1990, ngụ tại quận 6.
Trần Chí Hùng sinh năm 1971, ngụ tại phường Bình Hưng Hòa.
Và Võ Văn Dương sinh năm 1999, ngụ tại tỉnh Hậu Giang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 22 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận.
Đã phối hợp công an phường Bình Hưng Hòa B kiểm tra và bắt quả tang đối tượng Quỳnh Chí Khang.
Đang có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy tại trước số nhà 138 Bình Thành.
Phường Bình Hưng Hòa B.
Mở rộng điều tra, công an khám xét căn phòng số 8 nhà không số trên đường Bình Thành.
Và phát hiện Trần Chí Hùng, Võ Văn Dương đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trên nền nhà trong phòng của Hùng.
Công an phát hiện và thu giữ thêm 4 hộp nhựa chứa ma túy tổng hợp.
Đồng thời thu giữ trong túi quần của Võ Văn Dương một bóp da màu đen.
Bên trong có một túi ni lông chứa ma túy.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ được của các đối tượng là 92,8483 gram.
Hiện công an quận Bình Tân đang hoàn tất hồ sơ thủ tục chuyển về phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh triệt phá, tạm giữ 9 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm cờ bạc này do đối tượng Trần Thị Hoa, tức là Rút.
Đứng ra mở sòng lắc tài xỉu cho nhiều người tham gia.
Để dễ dàng tẩu thoát và tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Đối tượng Hoa đã chọn vườn cao su rộng khoảng trên 10 hectare của một người dân.
Ở xã Tân Hội làm địa điểm tổ chức lắc tài xỉu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn.
Và sẽ điều tra để xử lý theo quy định.
Cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới hơn 300% một năm.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Thăng.
Tại tỉnh Ninh Bình.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 7 năm 2021.
Đối tượng Thăng cùng với một số đối tượng khác từ Ninh Bình vào Huế.
Hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ tháng 7 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Thăng và một số đối tượng khác đã thực hiện 117 hợp đồng cho vay.
Với tổng số tiền cho vay là gần 1 tỷ đồng.
Với lãi suất vay từ 180% một năm đến hơn 300% một năm.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính gần 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tạm giữ Phạm Ngọc Lâm.
Tuổi, trú tại phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 24 tháng 12, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra chỗ ở của đối tượng Phạm Ngọc Lâm.
Thì phát hiện Lâm cùng với một số thanh niên khác đang chuẩn bị sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên gác lửng của một căn hộ có một đĩa sứ màu trắng.
Trên đĩa có một viên nén màu xanh và một ít chất tinh thể màu trắng.
Lâm thừa nhận số viên nén và chất tinh thể màu trắng trên là thuốc lắc và ma túy khay.
Khám xét khẩn cấp, tổ công tác còn phát hiện thu giữ thêm 57 viên ma túy thuốc lắc.
Tám bịch ni lông có chứa ma túy khay.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận mua số thuốc lắc và ma túy khay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi mang về Nha Trang để sử dụng và bán kiếm lời.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Thời gian vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn dân cư.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Đây là số hung khí, vũ khí nguy hiểm được công an thành phố Nha Trang thu giữ.
trong quá trình điều tra một vụ gây
Một vụ gây rối đánh nhau tại đường Ngô Đến, phường Vĩnh Phước.
giữa hai nhóm thanh niên vào lúc gần 1 giờ sáng ngày 12 tháng 12.
Công an thành phố Nha Trang qua truy xét đã xác định và tiến hành làm việc.
Với các đối tượng tham gia vụ việc để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn đây là nhóm đối tượng gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản.
Trong đêm 15 tháng 12 ở thành phố Nha Trang.
Lựa chọn những con hẻm vắng, khung giờ khuya ít người đi lại.
Nhóm đối tượng dùng kéo nhọn khống chế, uy hiếp.
Rồi gây ra hai vụ cướp tài sản tại phường Phước Hải và Tân Lập.
Đến lúc 2 giờ sáng ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Thì lực lượng trinh sát đã xác định được nhóm đối tượng.
Tham gia cái vụ cướp ở trên địa bàn Tân Lập.
Lực lượng trinh sát đã tiến hành truy bắt.
Bốn đối tượng này đã thừa nhận nội dung cái vụ cướp là.

Bốn đối tượng này không có tiền tiêu xài, bàn cái kế hoạch đi cướp tài sản.
Anh Học chở 4 đối tượng này về đến đầu hẻm Hưng Điền, phường Phước Hải, Nha Trang.
Đối tượng Khôi có dùng kéo kề vào cổ anh Học để cho ba đối tượng còn lại.
Chạy lại để cướp một cái xe máy hiệu Dream và số tiền là 2.700.000 đồng.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm được công an thành phố Nha Trang thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 12.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần 2 tuần ra quân tập trung thực hiện.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố phối hợp với công an các xã phường.
Đã phá thành công một chuyên án, điều tra làm rõ 4 vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ, 6 đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác tuần tra vũ trang đảm bảo khép kín địa bàn được tập trung đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, công an cơ sở tăng cường tuyên truyền, vận động cho nhân dân.
Các biện pháp phòng ngừa tội phạm, củng cố lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở các khu dân cư.
công tác tuần tra vũ trang đảm bảo an ninh trật tự ở các khu dân cư
Công cộng. Thì với tinh thần đó thì lực lượng công an thành phố Nha Trang sẽ tiếp tục phát huy và chỉ đạo các cái công tác nghiệp vụ kết hợp với công tác tuần tra trinh sát và lực lượng tuần tra công khai sẽ tuần tra xử lý dứt điểm các cái vụ việc gây rối trật tự công cộng, đảm bảo an ninh trật tự cho người.
Thời điểm cuối năm lại do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hoạt động của một số loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thường có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang, nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp vừa tổ chức đấu tranh chấn áp.
Vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa, nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân.
Nhất là thời điểm mà Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần.
Sáng ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phúc Hậu.
Tức là Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nên đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường, các đối tượng này bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc đánh bạc.
Thấy Nhơn bị bắt, Hậu, Hải và Duy cùng với một số người gần đó chạy lại giằng co.
xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở xung quanh khu vực.
Tiếp tục có những lời lẽ thô tục, hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Con Tum vừa bắt giữ thành công.
Một đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể vào khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12, trên địa bàn thành phố Con Tum.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi đã phát hiện hai thanh niên mặc áo khoác màu đen.
Đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng.
Lực lượng công an đã thu được hai bịch ni lông nghi là ma túy.
Cùng với một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Trần Long Vũ sinh năm 2003.
Và Lê Ngọc Vinh sinh năm 1992, cùng chú tại thành phố Con Tum.
Hai bịch ni lông không màu có chứa chất tinh thể màu rắn trắng nghi là ma túy.
Vinh thừa nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông ở Gia Lai.
Với số tiền công là 100 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng lúc nhà người dân vắng người, đối tượng là Nông Văn Báo.
Đã đột nhập vào nhà trộm cắp 60 triệu đồng.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Báo.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 22 tháng 12, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo.
Của anh Triệu Minh Khánh trú tại huyện Tràng Định về việc bị mất trộm một số tiền lớn.
Công an huyện Tràng Định đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Nông Văn Báo.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai từng qua nhà anh nhiều lần nên biết trong nhà có tài sản giá trị.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 12, Báo thấy nhà vắng người nên đã cậy cửa đột nhập vào.
Mở tủ lục lọi lấy trộm hơn 60 triệu đồng, sau đó đi trả nợ và mua sắm đồ dùng cá nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và phối hợp xác minh những nơi mà đối tượng tiêu thụ tài sản.
công an huyện đã thu hồi số tiền là hơn năm mươi bốn triệu đồng